Hơn 50 học sinh trường tiểu học Nghi Hòa, phường Nghi Hòa, thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An.
Đã rủ nhau ăn quả ngô đồng trong giờ ra chơi.
Và hậu quả là các em bị ngộ độc với các triệu chứng đau bụng và nôn mửa.
Vào khoảng 16 h ngày 20 tháng 4, một giáo viên trường tiểu học Nghi Hòa, thị xã Cửa Lò.
Phát hiện hàng chục em học sinh có biểu hiện đau bụng, nôn mửa sau giờ ra chơi.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do các em rủ nhau ăn quả ngô đồng.
Vì truyền tay nhau ăn quả này để thông minh hơn.
Số lượng học sinh bị ngộ độc lên đến hơn 50 em, chủ yếu là học sinh lớp 2.
Các em được đưa đến trạm y tế phường truyền dịch và theo dõi.
Em bị nặng sau đó được chuyển đến trung tâm y tế Cửa Lò.
Hiện chính quyền cùng nhà trường và bệnh viện đang tiếp tục theo dõi vụ việc.
Phụ huynh các học sinh bị ngộ độc đã yêu cầu chuyển toàn bộ các em còn lại.
Đến trung tâm y tế Cửa Lò để tiếp tục theo dõi.